Sau gần 2 tháng kiên trì và 26 ngày chạy ECMO căng thẳng để giành giật sự sống với tử thần.
Bé trai 15 tuổi nặng 120 kg đã được Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm cứu sống.
Đây là cuộc hồi sinh ngoạn mục được ví như bệnh nhân phi công 91 thứ hai của Việt Nam.
Ngày 4 tháng 11, bé trai nặng 120 kg được đưa vào bệnh viện sau khi xác định dương tính SARS-CoV-2.
Ba cô bé trước đó cũng tử vong vì Covid-19.
Tại thời điểm nhập viện, bé nhanh chóng diễn tiến nặng, phổi bị tổn thương trắng xóa và suy đa cơ quan.
Phải chuyển sang khoa hồi sức tích cực chống độc ICU.
Tại đây bé được thở máy lọc máu và chạy ecmo, kỹ thuật tim phổi nhân tạo liên tục.
Đã có lúc bệnh nhi cai máy ECMO thất bại, tuyệt vọng đòi buông xuôi để đi theo với người cha đã mất.
Đối với bé là phút vàng và giờ vàng.
Đối với bé. Thành ra chính vì vậy là cả ekip đều tích cực để làm để mà gắn cái máy ECMO cho bé.
Thì phải nói là khi mà gắn ECMO xong rồi thì tình hình của bé oxy máu cải thiện rất là khá tốt.
Em bé nó cũng có một cái đợt nhiễm trùng.
Và chúng tôi phải điều trị những cái kháng sinh phổ rộng mà gọi là mạnh để mà điều trị cho cháu.
Thì quá trình một điều trị như vậy thì rõ ràng là phản ứng viêm của cháu tiếp tục tăng.
Mà sau này chúng tôi nghiên cứu là chúng tôi thấy có những nghiên cứu người ta thấy rằng.
Virus nó vẫn nằm ở trong cái mô mỡ của em bé.
Và nó cứ phóng thích và nó làm phản ứng viêm rất là cao.
Và chính vì vậy là bắt buộc phải có một cái giải pháp thêm.
Và cái giải pháp đó là cái giải pháp lọc máu hấp phụ cytokine.
Bởi vì em bé nó có một cái hiện tượng phản ứng viêm quá mạnh và có gọi là cơn bão cytokine.
Thành ra chính vì vậy thì chúng tôi đã sử dụng cái lọc máu hấp phụ là 4 đợt.
Và sau đó thì tình hình cháu có cải thiện.
Hàng loạt các biến chứng như viêm xẹp phổi, tăng đông, tăng viêm toàn thân được đẩy lùi dần theo thời gian.
Đến nay sức khỏe của bé đã ổn định.
Con là một đứa trẻ rất là kiên cường nhưng mà cũng rất là tình cảm.
Tức là trong giai đoạn mà con bệnh nặng, con mê man, con không biết gì thì các cô, các chú là thay phiên chăm sóc cho con.
Nhưng mà ngay khi bắt đầu con tỉnh lại, con có thể có những cái cử động đầu tiên rồi là con rất là phối hợp với các cô.
Tôi nói thành công của một cái trường hợp bệnh nặng không phải chỉ ở cái kỹ thuật cao.
Không phải chỉ ở cái trình độ chuyên môn, cái tay nghề của các bác sĩ.
Mà đó là ở cái sự đồng lòng nỗ lực.
Từ hai phía, ba phía, phía nhân viên y tế và chính phía bệnh nhân.
Con đã rất nỗ lực, con đã rất kiên cường.
Mà nhờ vậy là con đã hồi phục mà con có thể được xuất viện.
Đây là một trong những trường hợp bệnh nhi nhiễm Covid-19 nặng nhất Việt Nam được cứu sống.
Các bác sĩ cảnh báo, nhóm trẻ béo phì dù không có bệnh nền cũng là các đối tượng nguy cơ.
Dễ trở nặng và tử vong khi nhiễm Covid-19, đặc biệt là các trường hợp chưa tiêm vaccine.